Trong những ngày vừa qua, tỉnh Nghệ An đối mặt với tình trạng nắng nóng kéo dài.
Nhiệt độ lên tới 42 độ C, sản xuất nông nghiệp bị thiệt hại nặng nề.
Nắng nóng kéo dài khiến hàng trăm hecta lúa không có nước cấy, 138 hecta chè bị khô chết.
Tại huyện Tân Kỳ, hàng ngàn hecta mía ngô đã bị chết cháy.
Huyện Hưng Nguyên có hơn 1.000 hecta lúa có nguy cơ bị chết.
Trước tình trạng này, tỉnh Nghệ An đã có công điện khẩn về phòng chống hạn gửi các địa phương.
Trong đó đề nghị các công ty thủy điện trên địa bàn phối hợp xả nước chống hạn.
Các công ty thủy lợi tiết kiệm nước và điều hòa nước cứu lúa.